Chương trình từ trước đến nay phần lớn đều nhờ vào nguồn vốn nước ngoài, còn nguồn ngân sách nhà nước rất hạn chế, do đó vẫn còn không ít thôn bản chưa được sử dụng điện lưới.
Thời gian qua, với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Chương trình đưa điện về nông thôn theo quyết định 2081 của Thủ tướng Chính phủ đã đem lại hiệu quả rõ rệt.
Các công trình cấp điện thuộc dự án 2081 cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia.
Ưu tiên xã biên giới và vùng đặc biệt khó khăn đã đưa lưới điện đến các thôn bản.
Làm thay đổi căn bản đời sống của người dân, giúp thay đổi tập quán canh tác.
Sinh hoạt, thúc đẩy thoát nghèo bền vững.
Có điện, cuộc sống của người dân như sang một trang mới.
So với bây giờ hiện tại bây giờ có điện nữa thì mình dân mình ở đây.
Thì trong quá trình 2 năm nay thì có điện, thời gian phát triển kinh tế là nó nói chung là khá hơn mọi năm so với mấy năm trước.

Chung là nó cũng đỡ được khoảng chừng 3 đến 40% gọi là công sức của mình.
Trước khi xay xát thì chủ yếu là máy nổ thì nó có cái là rất là phức tạp.
Tại vì là mình nguyên liệu tốn dầu nhiều.
Mà hai nữa là mình nổ máy nó nhất là cái mùa rét nó không nổ được thì nó khó khăn.
Thế bây giờ điện chủ yếu là kể cả.
Bà con gái nó dập một cái điện nó nổ ngay, mà cái chi phí nó rẻ hơn nhiều, mà nó đảm bảo nó ổn định.
Công suất từ các tấm pin mặt trời nhỏ, từ các mô hình thủy điện mini sử dụng nguồn nước là các con suối.
Chỉ đủ để cung cấp một phần nhỏ trong nhu cầu của mỗi người nơi vùng sâu vùng xa.
Việc hoàn thành giai đoạn 1 theo quyết định 2081 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ đã có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Các hộ dân chủ yếu là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã được sử dụng điện lưới, nhưng với các hộ gia đình còn lại thuộc vùng sâu vùng xa.
Thì việc được sử dụng điện lưới vẫn là mong ước bao đời của họ.

Điện, việc tiếp cận văn hóa thông tin, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật thì càng xa vời đối với dân bản và cuộc sống của người dân các thôn đã nghèo lại càng nghèo thêm.
Dẫu biết vẫn còn nhiều khó khăn trong huy động nguồn vốn bởi các thôn đều nằm ở những địa bàn xa xôi, nằm tận trong rừng sâu, lại đi qua những địa hình trắc trở, đồi núi phức tạp, dân cư sống thưa thớt.
Muốn đưa được điện đến những nơi này đòi hỏi kinh phí đầu tư rất lớn, nhưng đây vẫn là niềm mong mỏi của bao người dân.